Bên cạnh công tác thường xuyên là bảo đảm an ninh trật tự, Công an thành phố Hồ Chí Minh trong đó có công an 21 quận huyện và thành phố Thủ Đức.
Tăng cường nắm tình hình, đẩy mạnh tấn công chấn áp các loại tội phạm trong thời gian diễn ra World Cup.
Đặc biệt là hành vi đánh bạc, cá độ.
Mới đây, Công an tp Hcm phối hợp Bộ Công an triệt phá một nhóm đánh bạc lớn.
Cơ quan chức năng đã khám xét 8 địa điểm tại 6 quận huyện ở tp hcm.
Tổng số tiền giao dịch để cá cược trong đường dây hơn 30 tỷ đồng.
Đây là vụ việc điển hình cho thấy lực lượng công an đang tăng cường đấu tranh với tội phạm đánh bạc cá độ trên không gian mạng.
Qua đó, Công an tp Hcm yêu cầu các đơn vị có kế hoạch cụ thể để ngăn chặn, đấu tranh và phòng ngừa.
Trong công tác phòng ngừa và đấu tranh với cái tội phạm đánh bạc, trong đó có cá cược bóng đá và cũng như cái việc phát sinh các cái hoạt động đòi nợ giữa các cái con bạc cá cược trong mùa World Cup. Yêu cầu cụ thể đó là các đơn vị phải tập trung nguồn lực từ các đơn vị nghiệp vụ của công an thành phố đến công an quận huyện, phường xã để tăng cường phòng ngừa, đấu tranh với các băng nhóm.
Tụ điểm tập trung đông người có biểu hiện nghi vấn tham gia đánh bạc và cá cược bóng đá.
Tăng cường công tác xử lý các hoạt động quảng cáo liên quan đến cá cược bóng đá.
Cho vay tiền phục vụ cá cược, kể cả trên không gian mạng.
Nắm các vụ đòi nợ trên các nền tảng không gian mạng cũng như trong đời sống nhân dân.
Trong thời điểm này, công tác tuần tra kiểm soát khép kín địa bàn được xem là nhiệm vụ thường xuyên then chốt.
Trong đó các tổ 363 cấp công an thành phố và công an các quận huyện nêu cao tinh thần đấu tranh với tội phạm đường phố.
Tiến hành kiểm tra hành chính với nhiều trường hợp tham gia giao thông có dấu hiệu nghi vấn.
Đặc biệt là vào thời điểm sau mỗi trận đấu, để chủ động nắm tình hình, ngăn chặn kịp thời.
Và xử lý nghiêm các vụ tụ tập gây rối trật tự công cộng, đua xe trái phép.
Đảm bảo các hoạt động giao thông vận tải đi lại của người dân.
Lợi dụng các cái quốc cúp này để là hoạt động phạm tội, từng cái đơn vị, từng cái lĩnh vực mà xác định được cái đối tượng hoạt động trên cái tuyến giao thông thì nó là một cái phối hợp tổng lực để cho tổ 363 hoạt động có hiệu quả nhằm răn đe thị uy các đối tượng. Lãnh đạo Công an thành phố Hồ Chí Minh đề nghị đơn vị đẩy mạnh tuyên truyền, phổ biến rộng rãi đến người dân.
Nâng cao ý thức cảnh giác phòng ngừa, tích cực tham gia tố giác tội phạm.
Phát huy phong trào toàn dân bảo vệ an ninh tổ quốc.
Để làm tốt công tác đảm bảo an ninh trật tự ngay từ cơ sở trong thời điểm cuối năm.